Chuyển thuê cho một người đàn ông Trung Quốc tên là A Hưng, không rõ địa chỉ, từ Trung Quốc về Việt Nam với tiền công là 3 triệu đồng. Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Móng Cái đã ra quyết định khởi tố và bàn giao đối tượng Phạm Quang Lập cho công an tỉnh Quảng Ninh để tiếp tục điều tra mở rộng. Một khẩu súng ngắn được ngụy trang tinh vi nhằm qua mắt cơ quan chức năng. Đối tượng đã cất giấu khẩu súng này trong một máy nghe nhạc hỏng, được đề rõ là đi sửa chữa. Tuy nhiên, hành vi của đối tượng đã bị lực lượng an ninh hàng không Tân Sơn Nhất phát hiện vào sáng ngày hôm qua.
Tại khu vực kiểm tra hàng hóa cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Vụ việc được phát hiện khi lực lượng kiểm soát an ninh kiểm tra một kiện hàng trong lô hàng.
Theo khai báo trên tờ hướng dẫn gửi hàng là tài liệu, quần áo, linh kiện điện tử, mỹ phẩm.
Khẩu súng được đối tượng ngụy trang tinh vi bên trong máy nghe nhạc hỏng, được đề rõ là đi sửa chữa.
Được biết, lô hàng này gồm 111 kiện, trọng lượng 926 kg, chuyến bay từ Sài Gòn đi Vinh, dự kiến khởi.
Hành vào lúc 11 h 30 phút cùng ngày. Trung tâm An ninh Hàng không Tân Sơn Nhất đã lập biên bản ghi nhận.
Để bàn giao cho cơ quan công an điều tra làm rõ vụ việc.
Đối tượng gây ra vụ cướp hàng trăm triệu đồng tại ngân hàng BIDV tỉnh Thừa Thiên Huế.
Gây xôn xao dư luận vào cuối năm 2016 vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đưa ra xét xử vào sáng ngày hôm qua.
Theo cáo trạng, do nợ cá độ bóng đá số tiền trên 800 triệu đồng.
Nguyễn Hoàng Tâm, 29 tuổi, chú tỉnh Đắk Nông đã nảy sinh ý định cướp tài sản để có tiền trả nợ.
Vào chiều ngày 6 tháng 12 năm 2016, Tâm đã cầm súng xông vào phòng giao dịch Thành Nội, ngân hàng BIDV chi nhánh Thừa Thiên Huế.
Tại địa chỉ số 29 Mai Thúc Loan, tp Huế, uy hiếp các nhân viên ngân hàng và cướp đi hơn 725 triệu đồng.
Đến ngày 18 tháng 12, lực lượng công an đã bắt giữ Tâm khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Đà Nẵng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Tâm mức án 15 năm tù giam.
Thời gian qua trên địa bàn cả nước liên tục xảy ra các vụ cướp táo tợn, đặc biệt là cướp xe ôm và xe taxi.
Để gây khó khăn cho cơ quan điều tra thì thủ đoạn mà các đối tượng sử dụng là gọi taxi hay là xe ôm từ địa bàn lân cận.
Sau đó điều xe đi lòng vòng, tới thời điểm trời tối ở địa điểm vắng vẻ thì ra tay gây án.
Ngày 16 tháng 7 năm 2017, tại ấp Bình Tiền 2, xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Xảy ra một vụ cướp xe ô tô Vios trị giá khoảng 500 triệu đồng.
Trước đó, đối tượng Nguyễn Văn Xuông sinh năm 1986, ngụ tại ấp Mỹ Lương, xã Mỹ Thạnh Đông, thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Và đối tượng Nguyễn Chánh sinh năm 1983, ngụ tại đội 8 xã Bình Hòa, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Bàn nhau đi cướp xe ô tô đem sang Campuchia bán lấy tiền tiêu xài.
Đối tượng Xuông và Tránh chuẩn bị sẵn một con dao Thái Lan, dây dù và băng keo.
Thuê xe ô tô mang biển kiểm soát 51G 40123 nhãn hiệu Toyota.
Loại Vios của anh Ngô Quốc Dũng, sinh năm 1990, ngụ tại Nguyễn Kim, quận Phú Nhuận, tp Hồ Chí Minh.
Đi từ thành phố Hồ Chí Minh về huyện Đức Hòa.
Khi đến địa bàn xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, hai đối tượng yêu cầu anh Dũng trở vào khu công nghiệp Tân Đức.
Đến đường số 6, quan sát thấy vắng người qua lại, hai đối tượng yêu cầu anh Dũng dừng xe lại.
Và dùng dao Thái Lan khống chế anh Dũng, yêu cầu giao xe, nếu không sẽ bị giết.
Sau đó hai đối tượng dùng dây dù trói hai tay, dùng băng keo dán miệng của anh Dũng lại.
Và lôi anh Dũng vào bụi cây ở cuối đường số 6, đồng thời trói nạn nhân vào gốc cây rồi lấy xe tẩu thoát. Bản thân Xuân thì là chuẩn bị là băng keo, dây dù, tìm cái nơi để ra tay thực hiện hành vi phạm tội và cái nơi để tiêu thụ tài sản. Sau khi mà.

Sau khi cướp được xe ô tô, hai đối tượng điều khiển xe vừa cướp được sang Campuchia bán.
Tuy nhiên, khi đến địa bàn huyện Đức Huệ thì bị công an huyện Đức Huệ bắt quả tang đối tượng cùng với tang vật.
Chúng ta xác định rõ địa điểm rồi, chúng ta sẽ đưa ra cái lộ trình.
Để mà khi đối tượng có cái ý đồ xấu mà thay đổi cái lộ trình để mà đưa chúng ta vào cái nơi vắng vẻ để.
Thực hiện vi phạm tội thì chúng ta kịp thời phát hiện để mà có cái hướng xử lý phù hợp.
Và đặc biệt là khi mà khách lên xe, chúng ta chú ý đến cái hành lý mà khách mang theo.
Bởi vì những cái hành lý đó có khả năng là sẽ chứa đựng những cái dụng cụ, công cụ, phương tiện để mà đối tượng gây án hay không.
Và vấn đề thứ hai nữa là khi mà những cái người mà kinh doanh dịch vụ xe ô tô.
Thì nếu có điều kiện thì nên lắp đặt cái hệ thống định vị.
Để mà khi có xảy ra sự việc.
Thì cơ quan chức năng sẽ là nhanh chóng.
Dựa vào hệ thống định vị đó, chúng ta sẽ nhanh chóng truy tìm được tang vật và đối tượng gây án.
Để phòng ngừa và đấu tranh với loại tội phạm cướp giật tài sản trên địa bàn.
Lực lượng công an đang tiếp tục tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Phát động phong trào toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc, tố giác tội phạm.
Bên cạnh đó, rất cần người dân nâng cao cảnh giác trong việc tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Tin chúng tôi mới nhận, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can Đào Tấn Cường.
Về hành vi đe dọa giết người liên quan đến vụ khủng bố tin nhắn Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Đà Nẵng.
Theo tài liệu điều tra, Cường được xác định là đối tượng có hành vi nhắn tin đe dọa ông Huỳnh Đức Thơ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Trước đó vào tối ngày 18 tháng 8, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã bắt khẩn cấp Đào Tấn Cường.
Là anh trai của Chánh Văn phòng Thành ủy Đà Nẵng Đào Tấn Bằng để điều tra hành vi đe dọa giết người.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người thiệt mạng và 5 người khác bị thương.
Đã xảy ra trên cao tốc tp hcm Trung Lương khi hai chiếc xe khách đâm nhau.
Cơ quan chức năng tỉnh Long An đang phối hợp với các đơn vị có liên quan điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Trước đó vào chiều tối ngày 29 tháng 8, xe ô tô loại 16 chỗ biển số 53S.
Gặp sự cố dừng đỗ trên cao tốc tp hcm Trung Lương.
Đoạn qua km số 15 + 600 thuộc địa bàn huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Thì bất ngờ bị xe khách 50 chỗ biển số 63 K 5438 chở công nhân đâm thẳng vào đuôi xe.
Thời điểm này có nhiều hành khách đang đứng sau xe gặp sự cố.
Cú đâm kinh hoàng đã khiến xe 16 chỗ bị đẩy đi một đoạn.
Hai người đã tử vong ngay sau đó.
Năm người khác được đưa đi cấp cứu trong tình trạng chấn thương nặng.
Hiện các đơn vị có liên quan đang phối hợp làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 14 h 55 chiều nay.
Còn bây giờ xin mời chị Thanh Xuân và chị Linh Chi tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Thu Hương với những thông tin hấp dẫn vừa rồi.
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
Nhưng trước hết thì mời quý vị và các bạn cùng nghỉ ngơi trong ít phút. Người lớn tuổi thường dễ mệt mỏi hay đau nhức xương khớp và có nguy cơ mắc bệnh tim mạch cao. Suprevent mới hỗ